Tại thành phố Hồ Chí Minh còn nhiều dự án quy hoạch treo kéo dài dai dẳng gây lãng phí nguồn tài nguyên đất.
Ảnh hưởng thu hút đầu tư, cuộc sống người dân trong vùng dự án treo luôn gặp rất nhiều khó khăn và bất tiện.
Một trong số đó là dự án khu đô thị Sinh Việt tại huyện Bình Chánh.
Nơi đã trao quyền lợi của hàng trăm hộ dân hơn 20 năm qua.
Trải dọc tuyến đường nhựa sạch đẹp Trần Văn Giàu, xã Lê Minh Xuân, huyện Bình Chánh.
Là dự án khu đô thị Xuyên Việt với quy mô 331 ha.
Được vẽ ra gồm khu liên hợp thể thao có sân gôn, khu du lịch thương mại, khách sạn, biệt thự.
Kỳ vọng sẽ tạo động lực phát triển địa phương.
Và đây là thực tế những gì đang diễn ra trong vùng dự án.
Nhà cửa lụp xụp xiêu vẹo tồn tại hết năm này qua năm khác.
Cuộc sống sinh hoạt của người dân cũng tạm bợ qua ngày.
Nông dân thì chỉ có đất để sản xuất thôi.
Mà bây giờ đất thì bỏ hoang.
Đâu có tiền mà để nuôi con ăn học, mà không có nguồn vốn để sản xuất.
Khu đô thị Xuyên Việt được chính phủ chấp thuận địa điểm từ năm
Nhưng đến 10 năm sau, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh mới có quyết định thu hồi đất tổng thể.
Dự án khiến 571 hộ dân bị ảnh hưởng di dời.
Cho đến nay, 2/3 số hộ vẫn chưa đồng ý với mức đền bù đất.
Đền bù theo giá hồi đó mà tới bây giờ đền thì giá cũng không làm gì được.
Cái giá đền mà để mà đi theo như có trăm mấy 200.000 mét vuông thì thấy.
Nó mất quyền lợi của doanh.
Một điều thật sự xót xa khi được biết.
Cũng vì gia cảnh khó khăn, đất đai có nhưng không cầm cố, thế chấp để có tiền chạy chữa.
Nên người cha của ông Huỳnh Văn Tiền khi lâm bệnh đã qua đời.
Để lại nỗi day dứt trong gia đình.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có hơn trăm dự án quy hoạch treo như vậy.
Và thậm chí nhiều.
Khi trong từng dự án treo còn những phận đời, những nghịch cảnh thật sự xót xa.
Những người có chức trách hãy một lần đứng vào vị trí của họ để cảm nhận những thống khổ.
Chỉ khi đó những dự án treo mới hy vọng có lối thoát.